Thưa quý vị, Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương cho biết, nhằm góp phần bình ổn thị trường vàng từ nay đến cuối năm, lực lượng quản lý thị trường sẽ đẩy mạnh việc kiểm tra đối với các mặt hàng kim loại vàng.
Tổng cục Quản lý thị trường đang yêu cầu Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố tăng cường kiểm tra, giám sát hoạt động kinh doanh của cửa hàng vàng.
Tập trung vào việc kiểm tra hàng hóa và hóa đơn chứng từ có liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa, chấp hành các quy định pháp luật về sở hữu trí tuệ, thương mại điện tử.
Việc kiểm tra đối với các mặt hàng kim loại vàng sẽ tiếp tục được lực lượng đẩy mạnh từ nay đến hết năm 2024 trên địa bàn cả nước nhằm góp phần bình ổn thị trường vàng.
Ngoài ra, để bảo đảm sự minh bạch và công bằng trong kinh doanh vàng tại Việt Nam, Tổng cục Quản lý thị trường đã ban hành văn bản chỉ đạo Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố.
Cục Nghiệp vụ Quản lý thị trường tăng cường quản lý địa bàn, chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng kiểm tra, kiểm soát, giám sát các cửa khẩu, đường mòn, lối mở khu vực biên giới, cảng hàng không.
Điều này nhằm kịp thời phát hiện, xử lý hoạt động sản xuất, kinh doanh, mua bán, vận chuyển trái phép vàng vào Việt Nam.

Số liệu mới nhất từ Ngân hàng Nhà nước cho thấy, tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2023, có gần 188.000 lượt khách hàng được cơ cấu lại thời hạn trả nợ và giữ nguyên nhóm nợ, với tổng giá trị nợ gốc và lãi cơ cấu trên 183.500 tỷ đồng.
Đến ngày 29 tháng 3, tín dụng nền kinh tế tăng 1,34% so với cuối năm 2023.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức tín dụng cung ứng nguồn vốn tín dụng cho nền kinh tế, ngay từ cuối năm 2023.
Ngân hàng Nhà nước đã giao hết toàn bộ chỉ tiêu tăng trưởng.
Tín dụng năm 2024 cho các tổ chức tín dụng và thông báo công khai nguyên tắc xác định để tổ chức tín dụng chủ động thực hiện tăng trưởng tín dụng.
Mặc dù Ngân hàng Nhà nước đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp, nhưng tăng trưởng tín dụng thời điểm đầu năm 2024 khá thấp so với các năm gần đây.
Trong đó có nguyên nhân do nhu cầu vốn tín dụng thường tăng cao vào dịp cuối năm và thời điểm trước Tết Nguyên đán.
Cầu và sức hấp thụ vốn của nền kinh tế ở mức thấp do nhiều doanh nghiệp thu hẹp hoặc ngừng hoạt động.
Sang đến tháng 3, tín dụng đã tăng tích cực trở lại sau khi giảm trong 2 tháng đầu năm do yếu tố mùa vụ.
Thời gian gần đây, giá chung cư Hà Nội liên tục tăng mạnh khiến cho nhiều chuyên gia e ngại nguy cơ bong bóng bất động sản sẽ xảy ra.
Căn hộ trung cư tại Hà Nội liên tục lập mặt bằng giá mới trong nhiều năm gần đây.
Tính đến quý 1 năm 2024, giá trung bình đạt 59 triệu đồng một mét vuông, tăng 21 quý liên tiếp.
Dẫn chứng việc nhiều dự án tại Hà Nội ghi nhận đà tăng mạnh.
Có dự án tăng hơn 30% với giá lên đến hơn 100 triệu đồng một mét vuông.
Một số chuyên gia cho rằng đây là vấn đề cần phải cảnh báo, nếu không thì phân khúc chung cư sớm muộn cũng không thể kiểm soát.
Các chuyên gia cũng nhấn mạnh, bong bóng trung cư sẽ hình thành khi giá tăng quá mức so với giá trị thực của nó.
Hiện tượng này bắt nguồn từ sự gia tăng đột biến về nhu cầu mua nhà đất trong khi nguồn cung còn hạn chế.
Khi nhận thấy cơ hội, các nhà đầu tư ồ ạt đổ tiền vào thị trường nhằm kiếm lời, thúc đẩy nhu cầu càng tăng cao. Bong bóng chỉ dừng lại khi bị vỡ.
Đó chính là lúc nhu cầu suy giảm hoặc chững lại và khiến giá của loại tài sản này lao dốc thê thảm, thị trường nhanh chóng sụp đổ.
Mới đây, Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội kiểm tra rà soát hoạt động giao dịch kinh doanh bất động sản.
Đặc biệt các trung cư có dấu hiệu tăng giá bất thường, qua đó có biện pháp chấn chỉnh xử lý các hành vi thổi giá, làm giá, đầu cơ các hành vi vi phạm pháp luật kinh doanh bất động sản nếu có.
Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tập trung chỉ đạo có hiệu quả nội dung nêu trên và có báo cáo gửi về Bộ Xây dựng trước ngày 20 tháng 4.
Cũng theo Bộ Xây dựng, thị trường bất động sản đã có dấu hiệu chuyển biến khởi sắc. Tuy nhiên, thời gian gần đây.
Báo chí phản ánh tại một số khu vực dự án, khu chung cư có căn hộ, nhà ở với mức giá cao bất thường, có hiện tượng thổi giá làm giá đầu cơ.
Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vừa phát đi bản tin cảnh báo về một đợt xâm nhập mặn mới sẽ diễn ra tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Nhận định về xu thế xâm nhập mặn ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long từ ngày 21.
Đến ngày 30 tháng 4, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết xâm nhập mặn ở khu vực trên có xu thế tăng dần vào cuối tuần.
Độ mặn cao nhất tại các trạm ở mức cao hơn độ mặn cao nhất tháng 4 năm 2023.
Chiều sâu ranh mặn 4 phần nghìn trên các sông Vàm Cỏ Đông, Vàm Cỏ Tây là 90 120 km, sông Cửa Tiểu, Cửa Đại là 40 50 km.
Sông Hàm Luông là 50 đến 55 km, sông Cổ Chiên là 40 đến 45 km, sông Hậu là 40 đến 50 km.
Sông Cái Lớn là 45 đến 55 km.
Tình hình xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long phụ thuộc vào nguồn nước từ thượng nguồn sông Mekong, triều cường và còn biến động trong thời gian tới.
Các địa phương ở vùng đồng bằng sông Cửu Long cần cập nhật kịp thời các thông tin dự báo khí tượng thủy văn.
Và có các biện pháp chủ động phòng chống xâm nhập mặn, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long cấp 2.

Từ đầu tháng 3 đến nay, mực nước trên kênh đê bao ngoài và các kênh trong vùng U Minh Thượng hạ thấp ở mức độ cạn kiệt.
Khoảng cách từ mặt nước hiện tại cách cao độ mặt đường khoảng hơn 5 mét, gây hiện tượng sụt lún, sạt lở các tuyến lộ giao thông ở mức nghiêm trọng.
Riêng các tuyến giao thông nông thôn bị sạt lở, sụt lún thêm 270 điểm, tổng chiều dài hơn 6,6 km, ước thiệt hại tăng thêm khoảng 76 tỷ đồng.
Ngoài ra, hiện có 26 căn nhà dân bị sập, tổng thiệt hại hơn 83 tỷ đồng.
Hiện tại, địa phương quy động các nguồn lực ứng phó với tình huống khẩn cấp do sạt lở đường giao thông nông thôn, sập đổ nhà dân và các công trình công cộng khác trong vùng.
Đồng thời, đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao ý thức người dân trong ứng phó với tình trạng sụt lún, sạt lở đất, lộ giao thông và nhà ở.
Vận động các hộ dân di dời đối với những nhà ở các điểm đã rạn nứt, có nguy cơ sạt lở, đảm bảo an toàn tài sản, tính mạng của người dân.
Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Vừa có thống kê về thiệt hại của các tỉnh miền núi phía Bắc khi trong những ngày vừa qua các địa phương này liên tục xuất hiện rông lốc, mưa đá về đêm và rạng sáng.
Ảnh hưởng của hội tụ gió trên 5.000 m di chuyển từ Thượng Lào sang, 3 ngày qua các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn xuất hiện rông lốc, mưa đá về đêm và rạng sáng.
Thống kê của Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Cao Bằng thiệt hại lớn nhất với gần 2.500 nhà bị tốc mái, tập trung ở các huyện Trùng Khánh, Nguyên Bình, Hòa An, Hạ Lang, thiệt hại kinh tế hơn 8 tỷ đồng.
Tiếp theo là Hà Giang với hơn 1.700 ngôi nhà bị hư hại, Bắc Kạn hơn 600, Lai Châu, Lào Cai mỗi tỉnh hơn 150 căn, 30 trường học bị tốc mái hư hỏng, tập trung ở Hà Giang với 17 trường học, Lào Cai, Cao Bằng mỗi nơi 4 trường, Thanh Hóa, Lai Châu mỗi nơi 2 trường, Bắc Kạn 1 trường.
Ngoài ra, chiều ngày 17 tháng 4, 5 người chèo thuyền trên lòng hồ Thủy điện Sơn La thuộc huyện Sìn Hồ, Lai Châu thì bị lật, 3 người bám được vào can nhựa và được người dân cứu sống, 2 người còn lại đang mất tích.
Sông Trường Giang từng là tuyến đường thủy trọng yếu nhưng do bị bồi lấp và người dân xâm lấn để nuôi trồng thủy sản, con sông này bị nghẽn mạch nhiều đoạn. Từ hơn 10 năm trước, tỉnh Quảng Nam đã lập dự án nạo vét để khôi phục dòng sông này, nhưng mà do thiếu kinh phí nên là dự án đã bị hủy bỏ.
Mới đây, Quảng Nam phê duyệt dự án phát triển tích hợp thích ứng của tỉnh với tổng kinh phí là hơn 2.700 tỷ đồng để hồi sinh dòng sông hai cửa biển này.
Để triển khai dự án, Quảng Nam sẽ vay vốn ODA hơn 1.830 tỷ đồng, ngân sách 880 tỷ đồng. Theo kế hoạch, đến năm 2027 sẽ nạo vét xong 60 km sông Trường Giang, từ Cửa Đại đến cửa Lở Vịnh An Hòa, đi qua các địa phương như Duy Xuyên, Thăng Bình, thành phố Tam Kỳ và huyện Núi Thành.
Hai bên bờ sông những đoạn nguy cơ sạt lở được xây kè kết hợp neo đậu tránh trú bão.
Tại thành phố Tam Kỳ, dự án xây dựng kênh thoát lũ gần 2,4 km từ hồ sông Đầm ra sông Trường Giang. Sau nạo vét, tuyến sông Trường Giang đạt chuẩn cấp 4 đường thủy nội địa, tàu trọng tải đến 100 tấn có thể lưu thông.
Cùng với nạo vét lòng sông thì sẽ xây dựng 6 cây cầu mới bắc qua sông nhằm tăng cường kết nối, loại bỏ các trở ngại về cơ sở hạ tầng của các khu kinh tế trọng điểm ven biển, các khu dân cư và các khu du lịch ven biển, tạo ra một hệ thống giao thông thông suốt, đồng bộ.
Ngoài ra, khi nạo vét xong sẽ tăng cường tiêu thoát lũ lưu vực sông Trường Giang, hỗ trợ chống ngập lụt khu vực Tam Kỳ, phục vụ dân sinh, du lịch và phát triển kinh tế khu vực.
Trước tình trạng xâm nhập mặn sâu kéo dài cộng với nguồn nước thô từ thượng nguồn không đảm bảo, gây nguy cơ thiếu nước sinh hoạt, thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương những biện pháp cấp bách, quyết tâm không để thiếu nước sinh hoạt trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 cũng như cao điểm du lịch hè 2024 đang đến gần.
Hiện nay, độ mặn tại cửa thu Cầu Đỏ thời điểm cao nhất đã vượt ngưỡng trên 6.000 mg trên lít, gấp 30 lần tiêu chuẩn cho phép.
Tình trạng trên đã kéo dài từ trước Tết âm lịch đến nay. Những chỉ số đo được gần đây cho thấy đây là đợt hạn mặn nghiêm trọng chưa từng có.
Trước mắt, thành phố Đà Nẵng đã lên phương án đắp đập tạm chia nước từ sông Vu Gia, tỉnh Quảng Nam về trạm bơm An Trạch. Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã đồng ý cho chúng tôi đắp đập tạm trên sông Quảng Huế và hiện nay công việc đang triển khai, có lẽ trong tuần sau thì cái việc đắp đập tạm sẽ hoàn thành. Lúc đó thì cái tình hình cải thiện nước cho trạm bơm.
Và nguồn nước cho cấp nước an toàn nó được tốt hơn. Vừa qua, đoàn công tác của Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có buổi kiểm tra làm việc với tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Tại đây, nhiều đề xuất kiến nghị đã được ghi nhận.
Về lâu dài, chúng tôi kiến nghị Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn trong cái việc triển khai đầu tư xây dựng cái đập Quảng Huế để đảm bảo cái việc phân lưu lượng nước về thành phố Đà Nẵng, để đảm bảo cho cái lượng nước cũng như là cái đảm bảo cái việc chống mặn.
Đảm bảo nước an toàn cho người dân thành phố Đà Nẵng.
Cũng như là nước cho sản xuất của hạ du sông Vu Gia Thu Bồn.
Một trong những cái giải pháp là sớm thành lập cái tổ chức Ủy ban cái lưu vực sông quốc gia Thu Bồn.
Trong đó có những công cụ hỗ trợ mạnh mẽ cho việc điều hành, điều tiết, điều phối nguồn nước theo thời gian thực.
Để ứng phó với xâm nhập mặn, hạn hán, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các sở ngành liên quan triển khai các giải pháp.
Trong đó chú trọng theo dõi và yêu cầu các nhà máy thủy điện trên lưu vực sông Vu Gia Thu Bồn tổ chức vận hành hồ với lưu lượng.
Thời gian xả theo đúng quy trình vận hành liên hồ chứa của Thủ tướng Chính phủ.
Huy động các hồ thủy điện điều tiết nước về hạ du để đẩy mặn và cung cấp nước cho các nhà máy nước để phục vụ nước sinh hoạt cho người dân.